Gia tăng, không còn là hiện tượng mà đã trở thành thực trạng nhức nhối. Vào chiều ngày 26 tháng 7 vừa qua, tại khu vực quận Hà Đông, Hà Nội, Đại úy Mai Hồng Sơn, đội cảnh sát giao thông số 7 đã bị một đối tượng vi phạm luật giao thông dùng cục bê tông lớn đập vào đầu, phải vào viện cấp cứu.
Đây là đối tượng Nguyễn Quang Hùng, sinh năm 1965, trú tại phường Văn Quán, quận Hà Đông.
Vào khoảng 19 h ngày 26 tháng 7, tổ công tác gồm lực lượng cảnh sát giao thông và cảnh sát cơ động của Công an thành phố Hà Nội làm nhiệm vụ tại đường Trần Phú thuộc phường Văn Quán, Hà Đông. Khi phát hiện người phụ nữ.
Xe máy chở phía sau hai người không đội mũ bảo hiểm. Tổ công tác ra hiệu lệnh dừng xe để kiểm tra.
Khi tổ công tác đang làm việc với người phụ nữ thì người đàn ông đi cùng là Hùng đã nhặt cục bê tông lớn bên đường và bất ngờ đập vào đầu đại úy Mai Hồng Sơn, đội cảnh sát giao thông số 7.
Hậu quả khiến Đại úy Sơn bị chảy nhiều máu ở vùng đầu, được đồng đội đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa Hà Đông.
Trước khi bị tạm giữ vì dùng gạch tấn công đại úy cảnh sát giao thông, Hùng từng có tiền án về tội cướp tài sản và mua bán trái phép chất ma túy.
Từ vụ việc trên cho thấy, các đối tượng chống đối người thi hành công vụ luôn có tính hung hăng, manh động, thể hiện thái độ coi thường pháp luật và sự xuống cấp về đạo đức.
Thường thì là các cái đối tượng này đã có cái tiền án, tiền sự về rất nhiều các loại tội.
Cho nên là trong quá trình tiếp xúc với lực lượng.
Các đối tượng là hay tỏ một cái thái độ là rất manh động và sẵn sàng có thể là chống đối lại lực lượng thi hành nhiệm vụ.
Theo cái chỉ đạo của Giám đốc Công an thành phố Hà Nội thì trong quá trình làm là sau khi mà bắt giữ các cái đối tượng có cái hành vi chống người thi hành công vụ.
Là các cơ quan điều tra là xử lý đúng quy định của pháp luật.
Để đảm bảo tính răn đe.
Những nguyên nhân dẫn đến gia tăng tình trạng chống người thi hành công vụ là không mới.
Nhưng trên thực tế, để khắc phục được vấn nạn này vẫn còn nan giải.
Thực tế đó đặt ra yêu cầu về công tác tuyên truyền, phổ biến pháp luật đến người dân cần phải được đẩy mạnh hơn nữa.
Bên cạnh đó cũng cần nâng cao nghiệp vụ, trình độ, lễ tiết tác phong, văn hóa ứng xử của mỗi cán bộ chiến sĩ công an nhân dân trong quá trình xử lý tiếp xúc với nhân dân.
Hy vọng với sự vào cuộc mạnh mẽ sẽ tạo được hiệu quả trong công tác ngăn ngừa loại tội phạm này.
Công an huyện Đức Hòa, tỉnh Long An vừa bắt giữ hai đối tượng nhiều lần đột nhập nhà dân trộm cắp tài sản với tổng giá trị gần 800 triệu đồng.
Qua điều tra, trong thời gian từ khoảng tháng 1 năm 2018 đến tháng 11 năm 2018, hai.
Đối tượng Nguyễn Văn Tuấn chú tỉnh Nam Định và Nguyễn Văn Phúc chú tỉnh Lâm Đồng đã đột nhập vào các nhà vắng chủ.
Dùng kiềm cộng lực cắt khóa cửa, thực hiện chót lọt 8 vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn huyện Đức Hòa với tổng giá trị gần 800 triệu đồng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đức Hòa đã chuyển hồ sơ vụ án lên cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Long An để tiếp tục điều tra theo thẩm quyền.
Mượn xe của bạn đem đi cầm cố để đánh bạc.
Nguyễn Tuấn Đạt sinh năm 1999, chú thị trấn Kiên Lương, huyện Kiên Lương, tỉnh Kiên Giang.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Kiên Lương bắt tạm giam về hành vi lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Theo đó, vào khoảng 21 h ngày 22 tháng 5 năm 2019, Đạt nhắn tin cho Nguyễn Thanh Nhật nhờ chạy xe máy đến một nhà trọ trên địa bàn thị trấn Kiên Lương để đưa Đạt về nhà.
Lúc này Nhật rủ thêm bạn là Nguyễn Quách Tuấn An và lấy xe của An đến nhà trọ đón Đạt.
Khi đến nơi, Đạt lấy lý do đi lấy đồ gần đó nên mượn xe của An.
Tin tưởng nên An đã giao chiếc xe máy sh một của mình cho Đạt mượn.
Sau khi lấy được xe, Đạt chạy sang đến casino ở Campuchia cầm xe lấy 7 triệu đồng để đánh bạc.
Đến ngày 9 tháng 7, Đạt đã bị cơ quan công an bắt giữ khi đang trên đường chạy trốn.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam 3 đối tượng trong một đường dây số đề về hành vi đánh bạc.
Đó là Nguyễn Văn Thông, 55 tuổi, Phạm Thị Hồng, 52 tuổi và Phạm Ngọc Tú, 26 tuổi, cùng chú thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Trong đó Thông và Hồng là hai vợ chồng.
Trước đó, một tổ công tác của công an thành phố Buôn Ma Thuột đã bất ngờ kiểm tra nhà ở của Thông và bắt quả tang Thông đang ghi số đề, giao dịch tiền thắng thua với hai đối tượng còn lại.
Khám xét nơi ở của Thông, tổ công tác thu giữ trên 40 triệu đồng là tiền các con bạc dùng để ghi số đề.
Rất nhiều phơi đề ghi trong ngày với số tiền giao dịch hơn 100 triệu đồng cùng nhiều vật chứng có liên quan.
Bước đầu Thông khai nhận đường dây số đề của mình đã hoạt động được hơn một tháng nay.
Mỗi ngày, Thông nhận ghi số đề cho các con bạc với số tiền lên đến hơn 100 triệu đồng.
Sau đó căn cứ vào kết quả sổ số miền Bắc và kết quả sổ số Đà Nẵng rồi thắng thua với các con bạc.
Tại thôn Kép 11 xã Hương Sơn, huyện Lạng Giang, đội chống buôn lậu phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Bắc Giang phối hợp với phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh vừa kiểm tra, phát hiện và bắt giữ 3 đối tượng có hành vi vận chuyển trái phép gần 1 tấn pháo nổ trị giá gần 200 triệu đồng.
Tại cơ quan công an, lái xe kiêm chủ hàng là Đoàn Văn Bích sinh năm 1972 cùng Nguyễn Văn Thanh sinh năm 1972.
Và Đoàn Văn Ngọc sinh năm 1991 cùng chú tại huyện Lục Nam, tỉnh Bắc Giang, khai nhận thu mua số pháo trên từ cửa khẩu Lạng Sơn về địa bàn huyện Lục Nam để tiêu thụ thì bị bắt giữ.
Hiện phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh đã tạm giữ ba đối tượng để xử lý theo quy định của pháp luật.
Hôm qua, Phòng Cảnh sát Kinh tế và Phòng phòng chống buôn lậu Công an tỉnh Hà Tĩnh phối hợp với Công an huyện Hương Sơn, Chi cục Hải quan cửa khẩu quốc tế Cầu Treo, đội kiểm lâm cơ động và phòng cháy chữa cháy Chi cục Kiểm lâm Hà Tĩnh và các lực lượng chức năng bắt quả tang hai đối tượng đang có hành vi vận chuyển trái phép động vật hoang dã. Vào khoảng 12 giờ ngày 29 tháng 7, tại khu vực cầu Rào Mắc.
Thường trú tại huyện Hương Sơn điều khiển. Sau cốp xe và dưới buồng lái có 30 cá thể động vật tê tê còn sống, có khối lượng khoảng 150 kg. Qua quá trình kiểm tra, lúc này trên xe còn có Đặng Thị Lài sinh năm 1978 là vợ của Dũng.
Tại cơ quan điều tra, Dũng và Lài khai nhận vận chuyển thuê số cá thể động vật trên của một người ở thị trấn Lạc Sao, Lào qua cửa khẩu quốc tế Cầu Treo về Việt Nam để nhận tiền công.
Lực lượng chức năng đã lập biên bản tạm giữ đối tượng và toàn bộ tăng vật phương tiện liên quan để tiếp tục mở rộng điều tra làm rõ và xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Công an huyện Hoài Nhơn, tỉnh Bình Định đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lê Hoài Thanh, sinh năm 1980, hộ khẩu thường trú tại khối 1, thị trấn Bồng Sơn, huyện Hoài Nhơn, tỉnh Bình Định về tội trộm cắp tài sản.
Cũng phạm tội trộm cắp tài sản và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Vĩnh Thạnh, tỉnh Bình Định là đối tượng Vũ Văn Hòa, sinh năm 1987, hộ khẩu thường trú tại làng Đông Giao, xã Lương Điền, huyện Cẩm Giàng, tỉnh Hải Dương, có nốt ruồi cách 2.
Còn về tội tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có, Công an huyện Tây Sơn, tỉnh Bình Định đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Trần Ngọc Nam, sinh năm 1998, hộ khẩu thường trú tại thôn Thuận Hòa, xã Bình Tân, huyện Tây Sơn, tỉnh Bình Định.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
Hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.